Sự bùng nổ của xe ôm công nghệ trong những năm gần đây đã đem lại công việc cho hàng trăm nghìn người.
Mang đến một nguồn thu nhập không nhỏ mỗi năm.
Tuy nhiên, sự phát triển nhanh chóng nào cũng đem lại hệ lụy của nó.
Với kết quả là những vụ án từ cướp tài sản cho đến giết người liên quan đến xe ôm công nghệ.
Tháng 9 năm 2019, cơ quan điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã trải qua 3 ngày căng thẳng, quyết liệt.
Để điều tra làm rõ một vụ án hết sức kinh hoàng.
Những đối tượng phạm tội dưới lớp vỏ bọc là hành khách sử dụng xe ôm công nghệ.
Đã tước đi tính mạng một thanh niên lương thiện từ quốc xe ôm đêm định mệnh.
Chúng ta hãy cùng theo dõi hành trình của các chiến sĩ cảnh sát hình sự quận Bắc Từ Liêm.
Đã từng bước khám phá vụ án trên cũng như bắt giữ đối tượng của vụ án như thế.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười bốn cùng với uber thì grab là một trong những cái tên đi đầu trong ngành xe ôm công nghệ
Lập tức nhanh chóng phát triển nở rộ và trở thành một làn sóng mới trong nền công nghiệp dịch vụ.
Không chỉ tạo thu nhập cho những người không có nghề nghiệp.
Thậm chí kể cả những người đã có công việc muốn sử dụng thời gian rảnh rỗi của mình để chạy xe chở khách gia tăng thu nhập.
Nhiều người còn vay nợ để mua ô tô, xe máy phục vụ cho công việc này.
Cũng bởi sự phát triển quá nhanh, thu nhập tương đối tốt mà các lái xe Grab trở thành mục tiêu của các đối tượng phạm tội chú ý đến.
Mặc dù đã thực hiện nhiều thay đổi nhằm bảo vệ, theo dõi cả những tài xế và khách hàng sử dụng dịch vụ này.
Nhưng hàng loạt các vụ tấn công nhằm vào tài xế công nghệ vẫn liên tục được ghi nhận.
tối ngày hai mươi sáu tháng năm tài xế và khách hàng sử dụng dịch vụ này đã được ghi nhận

Long, sinh viên trường cao đẳng nghề công nghiệp, nhận tin nhắn của anh Nguyễn Cao Sang là bạn trọ cùng phòng.
Thời điểm này đang làm thêm công việc chạy xe ôm công nghệ.
Sang có gửi cho Long ảnh hai nam thanh niên đang ngồi bệt trên vỉa hè gần khu vực bến xe Mỹ Đình.
Thông báo mình sắp chở hai người này về khu vực của Nhuế.
Và dặn có gì báo công an.
Sau tin nhắn này, đêm đó anh Nguyễn Cao Sang không trở về nhà.
Qua ngày hôm sau chờ đợi, quá nóng ruột, Long đã đi tìm bạn khắp nơi.
lý do là long đã tìm thấy một chiếc xếp của bạn mình đánh rơi ở khu vực cổ nhuế

do đó hướng điều tra được tập trung vào các khu nhà trọ nhà nghỉ những quán game trên địa bàn

Mình trước khi thực hiện chuyến xe cuối cùng. Cơ quan điều tra nhận định đây khả năng là những đối tượng từ địa phương khác tới, không có nhận dạng như công nhân hay những người làm việc lao động chân tay.
Do đó hướng điều tra được tập trung vào các khu nhà trọ, nhà nghỉ, những quán game trên địa bàn. Khó khăn đối với cái vụ án này trước hết là từ cái khu vực hiện trường. Hiện trường phải.

Và hai đối tượng. Khi tôi xác định có hai cái địa điểm đầu cuối, địa điểm đầu là cái nơi anh Sang bắt đầu đón hai đối tượng giết người.
Và đây cuối cùng anh Sang bị sát hại.
Nếu mà về tuyến đường thì rất nhiều tuyến đường.
Nhưng mà để mà về mà tuyến đường chính nhất đi đến được hiện trường, khu vực hiện trường có 3 tuyến.
Một là tuyến Phạm Văn Đồng, hai là đường K3 và ba là cái đường Phan Tiến Dũng, còn đường nữa là đường Phú Diễn.
sau khi xác định tuyến đường
Tuyến đường di chuyển của nạn nhân, các chiến sĩ điều tra lập tức triển khai đi thu thập hình ảnh.
Từ camera dọc tuyến đường di chuyển của chiếc xe do anh Sang điều khiển.
Đồng thời các trinh sát cũng rà soát tìm kiếm thông tin từ những người dân sống trong khu vực gần tuyến đường di chuyển trên.
Vào được khu vực hiện trường.
Thì cả bốn tuyến đường đấy.
Chúng tôi đều có tổ công tác đi rà soát từng camera một.
Và lên danh sách hệ thống từng camera để chúng tôi đi xem.
Không xem được thì lúc sau sẽ quay lại để xem tiếp, để rà soát chính xác được là đi như nào.
Luôn có cái sự nối tiếp.
Trinh sát từng thời điểm đi đến đoạn nào để.

Giá cả cái việc là đối tượng ra đối tượng vào.
Trước đó, khi còn đang trong quá trình tìm kiếm thi thể của anh Sang.
Người thân của nạn nhân cũng đã đưa ra các thông tin của vụ án lên trên mạng xã hội.
Nắm được việc này có thể giúp đỡ cho việc tìm kiếm thông tin về vụ án.
Ban chuyên án đã phân công một tổ công tác tiến hành xác minh, lọc các bài đăng tải trên mạng xã hội cùng với các bình luận của người dân.
Với niềm tin rằng việc tranh thủ hỗ trợ thông tin của quần chúng nhân dân sẽ chuyển đến những thông tin quý báu cho vụ án này.
Chúng tôi khi mà có tin cái thì là chúng tôi là tham gia từ đầu cho đến khi bắt được đối tượng.
Vào để lấy các thông tin.
Từ camera rồi từ các người dân đi tìm các nhân chứng trong đêm rồi tất cả mọi cái rồi.
Rồi là phát hiện những cái tiếng động hoặc tiếng chó cắn hoặc tất cả mọi cái.
Tiếng động ví dụ như là hôm ấy có thể là tiếng chó cắn ở trong đêm đấy.
Thì hỏi người ta xem là người ta có ra, người ta có thấy gì không?
Thì để chúng tôi chấp nhận từng cái thông tin nhỏ nhất một.
Để làm sao để chấp nhận những cái thông tin nối lại để cho nó liền mạch.
Để anh em có thể tiếp tục phá án.
Quá trình mà lực lượng công an tổ chức rà soát thì các cái thông tin thu về đối tượng cũng rất hạn chế.
Chính vì vậy thì ban chuyên án cũng đã báo cáo với ban giám đốc công an thành phố.
Để đưa các thông tin, đăng tải các thông tin của hai đối tượng lên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Để huy động cái sức mạnh tổng lực của lực lượng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Cùng lúc đó thì các hình ảnh thu thập camera dần đã có kết quả.
Dựa theo tuyến đường di chuyển của các đối tượng, các chiến sĩ cảnh sát điều tra đã thu được những hình ảnh cho thấy.
Cuốc xe cuối cùng của anh Sang vào đêm định mệnh ấy.
Về tuyến đường của đối tượng anh Sang đưa đi thì đi từ bên.
Xe Mỹ Đình đi về đường K3 của phường Cổ Nhuế.
Phường Phú Diễn và đường Nguyễn Sau đó đi qua cầu Loi và đi qua cổng trường Học viện Cảnh sát, và rẽ vào cái đường qua cái trường Đại học Mỏ, khu tập thể Đại học Mỏ.
truy vét tuyến đường theo hàng trăm chiếc camera của người dân cơ quan điều tra đã thu thập được đoạn hình ảnh đắt giá

chở theo hai người thanh niên đi vào khu vực đường phú diễn
nhưng khi chiếc xe quay trở ra trên xe lại chỉ có hai người tài xế mặc áo đồng phục của grab đã biến mất
Đoạn hình ảnh ghi lại thời điểm chiếc xe Exciter do tài xế Nguyễn Cao Sang điều khiển chở theo hai người thanh niên đi vào khu vực đường Phú Diễn.
Nhưng khi chiếc xe quay trở ra, trên xe lại chỉ có hai người. Tài xế mặc áo đồng phục của Grab đã biến mất.
Tại cái thời điểm xảy ra cái vụ án đó thì dư luận quần chúng cũng hết sức là quan tâm đến vụ án.
Do tại thời điểm đó thì thường xuyên xảy ra các cái vụ mà nạn nhân, các cái đối tượng tấn công.
Các cái lái xe công nghệ để chiếm đoạt tài sản cũng như là tước đi tính mạng.
Do vậy dư luận hết sức quan tâm, đòi hỏi chúng tôi cũng xác định là phải khẩn trương truy bắt các nhóm đối tượng này.
Trong lúc đó, giữa hàng nghìn những bình luận trên mạng xã hội.
Các chiến sĩ điều tra bằng suy luận tinh tường của mình cũng đã tìm một thông tin quan trọng.
Từ cái đặc điểm của hai đối tượng được anh Sang anh ấy chụp ảnh lại.
Thì mình có thể dựa vào.
Nhìn mình có thể nói là nhận định hai đối tượng này là hai đối tượng của tỉnh ngoài.
Không phải ở địa bàn Hà Nội.
Và ngoài ra nhìn đặc điểm của quần áo, về đặc điểm về khuôn mặt và đầu tóc.
Và cơ quan điều tra xác định họ là có thể là người ở vùng cao.
Không phải là người ở Hà Nội mà cũng không phải là người làm về làm lông hay là làm công nhân.
Làm về làm công nhân là không phải.
Sau đó thì trên mạng này có một số thông tin, tôi nhớ là có một số cái bình luận.
Có nói là hai cái đối tượng này là.
Nhìn giống đối tượng tên là Trường.
Trên bình luận thì cũng chỉ ghi là đối tượng béo và đối tượng gầy.
Đối tượng gầy thì giống một đối tượng ở trên địa bàn Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra nhận định, nghĩ là lúc ấy là khẳng định là có thể là chính xác.
Và đã liên lạc với người ta và hỏi.
Sau khi đưa các cái đăng tải các thông tin lên trên các phương tiện truyền.
Truyền thông kêu gọi sự giúp đỡ từ phía người dân.
Thì chúng tôi cũng đã có lực lượng ứng trực để phân loại thông tin.
Trong thời gian khoảng một ngày, chúng tôi nhận được hàng nghìn các thông tin.
Ở phía người dân phản ánh đến về các thông tin về các người.
Các nhóm đối tượng có cái đặc điểm tương tự như hình ảnh của hai đối tượng.
Mà chúng tôi đã đăng tải.
Hàng ngàn cuộc điện thoại từ quần chúng nhân dân khắp nơi gọi về cho đường dây nóng.
Của ban chuyên án báo tin.
Quá nhiều thông tin cũng là việc đặt cơ quan điều tra vào thách thức.
Làm thế nào để lựa chọn, sàng lọc và phát hiện được những thông tin có giá trị nhất?
Đó thực sự là đòn cất não đối với tổ công tác này.
Giữa một rừng thông tin thì đây được đánh giá là nguồn tin có giá trị.
Bởi nó gần sát với những gì mà cơ quan điều tra.
Đang có trong tay.
Nhận dạng về đối tượng tương đối trùng khớp.
Nhanh chóng nắm bắt và xác minh thông tin trên.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra đã ngay lập tức liên lạc với người đã viết bình luận trên mạng xã hội.
Đồng thời phối hợp với cơ quan công an địa phương xác minh về lý lịch của hai thanh niên này.
Hai đối tượng được xác định là Đinh Văn Giáp, sinh năm 1995.
Và Đinh Văn Trường sinh năm 2000, thường trú tại Thanh Lương, Văn Chấn, Yên Bái.
Ngay trong đêm, một tổ công tác đặc biệt đã thẳng hướng Yên Bái lên đường. Tôi về, tôi vừa về tôi bôi đúng dầu gội đầu lên đầu. Thì lúc ấy là tôi vẫn đang ở một mình. Bôi dầu gội đầu lên đầu thì bắt đầu là đúng là bôi dầu gội đầu vừa cởi quần áo cái thì có tin nhắn reng phát.
Bắt đầu là phi luôn lên đường. Bắt đầu là mấy anh em là tập trung phi luôn lên trên Văn Chấn Yên Bái, đi trong đêm. Lúc ấy là dầu gội đầu vẫn lau qua thôi. Việc xác định được thông tin về hai đối tượng gây án đã đưa quá trình điều tra.
Tuy nhiên lúc này cuộc đuổi bắt đồng thời cũng trở nên gay cấn hơn.
Khi các đối tượng hoàn toàn có thể tìm cách tẩu thoát ra ngoài bất kỳ lúc nào.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra sẽ bằng cách nào để buộc những kẻ thù ác phải đền tội?
Chúng ta hãy cùng đón xem trong chương trình Hồ sơ vụ án được phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.